Theo nhận định của Ngân hàng Phát triển châu Á, tăng trưởng kinh tế của các nước đang phát triển ở châu Á.
Có thể giảm tới một nửa trong năm 2020 do tác động của dịch COVID-19.
Trong khi đó, nền kinh tế thế giới có thể tổn thất từ 2.000 đến 4.100 tỷ đô la Mỹ.
Tương đương với mức thiệt hại vào khoảng 2,3 đến 4,8% GDP toàn cầu.
Theo ngân hàng ADB, dự đoán tốc độ tăng trưởng kinh tế châu Á với 45 quốc gia.
Gồm cả Trung Quốc và Ấn Độ trong năm 2020 là 2,2%, giảm mạnh so với tỷ lệ 5,2% của năm ngoái.
Dù vậy, ngân hàng ADB cho rằng sang năm 2021, kinh tế khu vực sẽ hồi phục và đạt tăng trưởng 6,2.
Với điều kiện dịch COVID-19 kết thúc và các hoạt động trở lại bình thường.
ADB cũng lưu ý rằng do diễn biến của dịch COVID-19, triển vọng kinh tế toàn cầu cũng như kinh tế khu vực rất khó lường.
Vì thế không thể loại trừ khả năng tăng trưởng khu vực có thể thấp hơn.
Và tốc độ hồi phục chậm hơn dự báo.